Vào lúc 23 h 40 phút ngày 5 tháng 12 tại km 1649+800 trên quốc lộ 14 đường Hồ Chí Minh.
Đoạn qua thị trấn Nhơn Hòa, huyện Chư Pưh, tỉnh Gia Lai đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng.
Giữa hai xe ô tô, hậu quả làm 6 người thương vong.
Theo thông tin ban đầu, xe ô tô tải mang biển kiểm soát 81C 01145 do Lê Thanh Vũ, 36 tuổi điều khiển.
Chở theo phụ xe là Lê Thanh Quang, 41 tuổi, cùng chú tại huyện Chư Pứ.
Lưu thông từ hướng Gia Lai đi Đắk Lắc đã va chạm với xe ô tô bán tải mang biển kiểm soát 81C.
99633 chưa rõ người điều khiển.
Lưu thông hướng ngược chiều.
Hậu quả, ba người trên xe bán tải gồm Nguyễn Hoàng 45 tuổi, Lê Đại 47 tuổi, cùng chú tại huyện Chư Pứ.
Và Nguyễn Hữu Khường, 26 tuổi, trú tại tỉnh Quảng Bình đã tử vong.
Ba nạn nhân còn lại bị thương.
Ngay sau khi vụ tai nạn xảy ra, lực lượng chức năng đã có mặt xử lý, khắc phục hậu quả.
Ban An toàn giao thông tỉnh hỗ trợ 7 triệu đồng cho mỗi gia đình có nạn nhân tử vong và 3 triệu đồng cho nạn nhân bị thương.
Sức khỏe ba nạn nhân bị thương đã có dấu hiệu hồi phục tốt.
Hiện nguyên nhân vụ tai nạn đang được điều tra làm rõ.